Rất quan trọng của cái chủ đề ngày hôm nay.
Đó là theo hai ông.
Thì những cái nút thắt nào là quan trọng nhất?
Cần phải gỡ và gỡ như thế nào?
trong cái nghị định một trăm linh
Thời gian tới đây.
Trước hết câu hỏi xin dành cho luật sư Sơn.
Tôi cho rằng cái nút thắt lớn nhất.
Về mặt những cái quy định về.
Chủ đầu tư tiếp cận các cái ưu đãi của nhà nước.
Ví dụ như là điều kiện để được hưởng.
Cái ưu đãi về tiền thuê đất.
Miễn giảm tiền thuê đất.
Rồi thì là các cái ưu đãi về tín dụng.
Cái nút thắt thứ hai.
Đó là những cái tiếp cận về hạ tầng.
Ví dụ như giao thông.
Hoặc là những cái hạ tầng khác.
Ví dụ như trường học, bệnh viện.
Hoặc là những cái hạ tầng.
Vì phục vụ các tiện ích đời sống hàng ngày.
Của cái đối tượng được hưởng nhà ở xã hội này.
Cũng là một cái nút thắt.
Thì những cái đấy thì rõ ràng.
Các chủ đầu tư đơn lẻ.
Thì sẽ khó mà làm đồng bộ được.
Vì nó sẽ liên quan đến cả cái giá thành nữa.
Thì cái đấy là nhà nước cần phải hỗ trợ mạnh hơn nữa.
Vâng, rất là cảm ơn ông.
Thế còn tiến sĩ Vũ Đình.
Ông có suy nghĩ sao về câu hỏi vừa rồi?
Và đặc biệt là cần phải gỡ như thế nào.
Để cho các đối tượng nhà ở xã hội.
có thể tiếp cận với cái nguồn nhà ở xã hội
Một cách tốt hơn.
Tăng cái khả năng thanh khoản của thị trường lên.
Tôi cho rằng có nhiều vấn đề.
Tuy nhiên thì cái vấn đề.
Theo cá nhân tôi, then chốt nhất.
Đó chính là về quỹ đất.
Đối với các cái nhà ở xã hội.
Hiện nay thì vị trí phần nhiều.
Có thể nói là tuyệt đại đa số.
Các cái dự án nhà ở xã hội.
Là ở những vùng ngoại ô.
Xa so với trung tâm.
Và cơ bản.
Là những cái vị trí nhà ở như vậy.
Trong cái điều kiện giao thông.
Đặc biệt là giao thông.
Tại các cái đô thị lớn.
Như ở Việt Nam chúng ta.
Như Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh.
Thì những vị trí đấy.
Có thể nói là rất bất tiện.
Cho với những cái người lao động.
Những người có thu nhập thấp.
Mà họ lại ở một nơi.
Và thậm chí họ làm việc ở một nơi.
Thì tôi cho rằng cái việc.
Mà chúng ta phải có một cái thay đổi cơ bản.
Liên quan đến lựa chọn cái quỹ đất.
Và cái vị trí để chúng ta xây nhà ở xã hội.
Làm sao mà đảm bảo đúng, phù hợp.
Với cả những cái người là đối tượng.
Mà chúng ta gọi là đối tượng.
Được thụ hưởng cái chính sách nhà ở xã hội.
Thì tôi cho rằng đó là vấn đề quan trọng nhất.
Và vấn đề này rất phức tạp.
Trong cái bối cảnh hiện nay là sự cạnh tranh.
Trên thị trường bất động sản.
Giữa cái nhóm phân khúc thị trường nhà ở xã hội.
Với cái nhóm nhà ở thương mại.
Có giá thấp.
Và do đó thì tôi cho rằng.
Cái vấn đề quỹ đất là vấn đề quan trọng nhất.
Thế còn theo ông thì làm thế nào?
Để cho người tiêu dùng.
tức là những đối tượng nhà ở xã hội
Có thể tiếp cận tốt hơn.
Với cái quỹ nhà ở.
Mà trong tương lai họ sẽ được tiếp cận.
Và cái khác là làm nào để tăng cái thanh khoản.
Trên cái thị trường mà nhà ở xã hội ạ?
Như tôi đã nói thì quan điểm của tôi.
Cái quan trọng nhất là cái nhà ở xã hội.
Cái vị trí của nó phải phù hợp.
Đúng với điều kiện sống.
Đúng với cái điều kiện lao động, hoạt động.
Cũng như là các cái cơ sở hạ tầng đi theo.
Giống như là ông Sơn đã nói.
Bởi vì họ không chỉ có một mình.
Mà họ còn có cả gia đình.
Có cả con cái.
Và do đó thì đây là.
Một cái môi trường sống thật sự.
Tức là mình tạo ra những cái sản phẩm.
Nó phù hợp với đối tượng.
Thế còn cái sự hỗ trợ của nhà nước thì sao thưa ông?
Tín dụng, về các cái điều kiện.
Hỗ trợ thì như tôi đã nói rồi.
Hiện nay thì về cơ bản.
Chúng ta không có một cái yêu cầu gì hơn.
Về cái loại hình hỗ trợ.
Cũng như mức độ hỗ trợ.
Mà cái quan trọng nhất đó là.
Chúng ta phải xử lý các cái quy trình.
Thủ tục để làm sao.
Mà người ta có thể tiếp cận dễ dàng nhất.
Vâng, rất là cảm ơn hai ông.
đã đến với chương trình
Và có những cái phân tích.
cũng như là những cái đề xuất
Rất là thẳng thắn.
Và cũng mang tính gợi mở.
Kính thưa quý vị.
Phát triển nhà ở xã hội.
Là cần thiết.
Điều này không chỉ góp phần.
Là cân đối thị trường bất động sản.
Tạo động lực tăng trưởng kinh tế.
Mà quan trọng hơn.
Nó còn là một trong những cái thước đo.
Và mục tiêu của nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Đặc biệt là đảm bảo vấn đề an sinh xã hội.
Từ đó tăng tính đồng thuận.
Và đoàn kết xã hội.
Phát triển nhà ở xã hội.
Đòi hỏi rất nhiều những cái cơ chế chính sách.
Trong đó đặc biệt.
Liên quan tới vấn đề.
Những cái nhận thức.
Về đối tượng nhà ở xã hội.
Những vấn đề liên quan đến quy hoạch.
Những chính sách ưu đãi.
Cũng như là những hỗ trợ cần thiết.
Để đảm bảo.
Các cái đối tượng này.
Có thể tiếp cận được với nguồn nhà.
Việc đảm bảo chất lượng.
Các cái sản phẩm nhà ở xã hội.
Những cái vị trí đắc địa.
Phù hợp với các cái nhu cầu.
Của các đối tượng sử dụng.
Cũng là những vấn đề.
Và thực tế đặt ra.
Tất cả những vấn đề đó.
Chúng tôi hy vọng.
Trong thời gian tới.
Sẽ được sớm nhận diện.
Và giải quyết.
Góp phần thúc đẩy.
Thị trường bất động sản.
Thị trường nhà ở xã hội.
Và đảm bảo.
Tính thanh khoản.
Cũng như là sự phát triển lành mạnh.
Ở mức độ tốt hơn.
Thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Một lần nữa.
Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình tiếp theo.